Do mưa lớn kéo dài trong nhiều giờ đồng hồ nên trong 2 ngày 30 và 31 tháng 10, nhiều tuyến đường khu dân cư trên địa bàn huyện Kỳ Anh và huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đã bị ngập lụt nghiêm trọng, nhiều xã đã bị chia cắt.
Tại huyện Kỳ Anh, một số khu vực nước ngập đường tràn vào nhà dân, người dân đang tập trung sơ tán tài sản, gia súc gia cầm đề phòng nước lên cao, đặc biệt là các xã vùng sâu trũng như Kỳ Văn, Kỳ Tân, Kỳ Thư, Kỳ Châu và Kỳ Lạc.
Do nước lũ lên cao gây chia cắt nhiều khu vực nên hơn 20.000 học sinh ở các cấp học ở huyện Kỳ Anh đã phải nghỉ học trong 2 ngày vừa qua.
Tại huyện Hương Khê, sau hơn 2 ngày mưa lớn cộng với nhà máy thủy điện Hố Hô xả lũ khiến mực nước trên sông Ngàn Sâu qua địa phận Hương Khê, Hà Tĩnh dâng cao, gây ngập úng một số tuyến đường giao thông, cô lập nhiều thôn xóm tại Hà Linh, Phương Mỹ, Phương Điền, Lộc Yên, Hương Đô và Hương Thạch.
Mưa lớn đang ảnh hưởng nặng nề đến mùa màng của bà con, nhất là sau đợt lũ vừa qua, người dân đã ra đồng sản xuất vụ đông.